Sáng nay ngày 13 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tiến hành thực nghiệm lần 2 nhằm điều tra làm rõ những tình tiết liên quan đến vụ việc cháu bé 6 tuổi bị bỏ quên trên xe ô tô dẫn đến tử vong tại trường Gateway vào ngày 6 tháng 8.
7 giờ 25 phút sáng cùng ngày, các đơn vị và cá nhân có liên quan bắt đầu dựng lại diễn biến tình huống đã diễn ra trước đó.
Cảnh sát yêu cầu ông Phiến lái xe thực hiện lại việc lái xe từ bãi gửi xe Học viện Báo chí và Tuyên truyền về trường Gateway.
Cũng như những hoạt động đã diễn ra trong khuôn viên nhà trường cùng hàng loạt hoạt động tiếp theo diễn ra trong ngày để làm rõ các tình tiết có liên quan.
Tuy nhiên bà Quy, người đưa đón học sinh đã không có mặt tại buổi thực nghiệm lần này.
Trước đó, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết, vụ án đang trong giai đoạn điều tra tích cực.
Và những tình tiết trong đơn kiến nghị của phía bị hại đã được cơ quan tố tụng thu thập làm rõ.